Trong mọi giai đoạn cách mạng, tự phê bình và phê bình là việc làm không thể thiếu trong sinh hoạt và hoạt động của Đảng.
Phê bình và tự phê bình sẽ giúp cho cán bộ, đảng viên thấy được những ưu điểm, khuyết điểm của mình.
Tìm ra các phương pháp, cách thức để khắc phục với thực trạng và những biến tướng của việc tự phê bình và phê bình như vậy.
Có nhiều nguyên nhân để lý giải. Vấn đề tự phê bình và phê bình, cái người mà thực sự nghiêm túc.

trong mọi giai đoạn cách mạng tự phê bình là việc làm không thể thiếu trong sinh hoạt và hoạt động của đảng
trong mọi giai đoạn cách mạng tự phê bình là việc làm không thể thiếu trong sinh hoạt và hoạt động của đảng
trong mọi giai đoạn cách mạng tự phê bình là việc làm không thể thiếu trong sinh hoạt và hoạt động của đảng